Vấn đề việc làm và khởi nghiệp luôn là nội dung nóng được đề cập nhiều trong các chương trình hành động dành cho đoàn viên thanh niên lập thân, khởi nghiệp lập nghiệp.
Những năm qua, phong trào thanh niên khởi nghiệp lập thân lập nghiệp ở Khánh Hòa đang được thúc đẩy và nhận được sự hưởng ứng nhiệt tình của các bạn trẻ.
Tuy nhiên do vẫn còn nhiều vướng mắc trước mắt nên thanh niên Khánh Hòa vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn và lúng túng trong việc tự thân khởi nghiệp.
Khởi nghiệp theo tiếng Anh là start để nói về một cá nhân hay một tổ chức đang trong quá trình bắt đầu kinh doanh. Khởi nghiệp khác với lập nghiệp là gắn liền với sự đổi mới và sáng tạo.
Tạo ra các sản phẩm có giá trị tốt hơn so với những thứ đang có và đây hoàn toàn không còn là khái niệm xa lạ ở thị trường Khánh Hòa.
Tuy nhiên, số bạn trẻ khởi nghiệp thành công vẫn chỉ đếm trên đầu ngón tay.
Có mặt tại không gian khởi nghiệp thúc đẩy khởi nghiệp Khánh Hòa để nghe các bạn trẻ ở đây nói về những khó khăn mà lần đầu họ tham gia khởi nghiệp.
Thì mới dễ hiểu tại sao khái niệm start up đối với thanh niên tỉnh Khánh Hòa lại nghe rất xa lạ.
Tiếp từ các nhà sản xuất và cũng về các vấn đề ví dụ về hàng hóa, về mua linh kiện đồ đạc thì cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Khởi nghiệp dựa trên nền tảng có được từ ngành học và định hướng tập trung phát triển công nghệ trong nông nghiệp.
Anh Đỗ Trần Anh, CEO Farmtech, dành suốt 2 năm ròng rã để nghiên cứu và mày mò khởi nghiệp.
Hiện dự án khởi nghiệp AEVR giải pháp mạng xã hội nhà nông kết hợp thiết bị giám sát môi trường.
Bước đầu đã thành công trong việc thành lập hệ sinh thái khởi nghiệp cho thanh niên trong tỉnh.
Tuy nhiên với anh, các cơ chế chính sách tại Khánh Hòa vẫn chưa thực sự thúc đẩy cộng đồng trẻ khởi nghiệp.
Đây là cơ sở sản xuất chả cá Kamaboko của chị Nguyễn Thu Hồng.
Chả cá được chế biến sạch, không có hóa chất bảo quản, tất cả các công đoạn sản xuất đều dựa trên công nghệ Nhật Bản.
Đồng thời dựa trên ứng dụng các loại protein, myosin, một chất được chiết tách từ chính cơ thể cá để tạo độ dai cho chả cá.
Do chính chị Hồng nghiên cứu.
Thời gian tới, chị sẽ cho xây dựng nhà máy chế biến chả cá thay vì chế biến quy mô nhỏ tại nhà.
Chả cá Kamaboko giúp chị đoạt giải người nữ sáng lập xuất sắc nhất trong cuộc thi khởi nghiệp Startup World 2016 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Từ những thành tiệu ban đầu của mình, chị Hồng chia sẻ kinh nghiệm.
Trong những năm qua, các bạn trẻ ở tỉnh Khánh Hòa đã tìm đến với các thành phố lớn như Hồ Chí Minh, Hà Nội, Đà Nẵng để khởi nghiệp.
Với thành công của một số bạn tham gia vào môi trường khởi nghiệp như trên.
Hy vọng phần nào mở ra hướng đi mới, kích thích hơn nữa cho thanh niên ở địa phương khởi nghiệp.
Ngoài nỗ lực của bản thân, dám nghĩ, dám làm, tiên phong trong vấn đề khởi nghiệp.
Các bạn trẻ rất cần sự quan tâm hỗ trợ hơn nữa về khoa học, kỹ thuật, đầu ra sản phẩm.
Đặc biệt là nguồn vốn phát triển sản xuất trong việc hỗ trợ thanh niên.
Để các bạn trẻ mạnh dạn khởi nghiệp, xây dựng kinh tế phát triển bản thân.